Phan Khắc Trình có điều kiện hòa mình vào đời sống xã hội, biết chọn những đối tượng thích hợp, xây dựng thành mạng lưới tai mắt, nên các hoạt động nghi vấn của đối tượng được phát hiện nhanh chóng.
Công an Hà Nội đã kịp thời cô lập bọn phản động, vô hiệu hóa âm mưu thủ đoạn của địch, chiến đấu trong lòng Hà Nội bị địch tạm chiếm.
Phan Khắc Trình được cử làm trưởng phòng chính trị công an khu 11, gồm Hà Nội, Hà Đông và Sơn Tây.
Và trưởng thành nhanh chóng trên nhiều cương vị, trưởng quận công an khu 4, huyện Từ Liêm và Hoài Đức hiện nay, trưởng công an huyện, quận Bắc Hà, trưởng ban điệp báo, phụ trách nội thành năm
Kháng chiến đẩy mạnh sang tổng phản công, thực dân Pháp tiếp tục hậu thuẫn, sử dụng các đảng phái phản động và tay sai trong tôn giáo để phá hoại cách mạng trên khắp thành phố.
Phan Khắc Trình sát cánh cùng lực lượng bảo vệ chính trị.
Tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến thủ đoạn lừa bịp, hoạt động do thám của địch, chỉ đạo các cơ quan tiến hành kiểm điểm lý lịch nhân viên, tiến hành phân loại đối tượng nghi vấn, giác ngộ được một số phần tử phản động cộng tác với cơ quan công an để phục vụ công tác giám sát, trấn áp, phá vỡ các tổ chức quần chúng ở nhiều nơi.
Trong cái đấu tranh chống phản cách mạng và trở thành người lãnh đạo của lực lượng điệp báo Công an Hà Nội, anh đã cùng đồng đội tổ chức nhiều đợt thâm nhập nội.

Thành của ta. Đây chính là khu vực bến Phà Đen, bãi sông Hồng. Năm xưa sau những đòn tra tấn cực kỳ man rợ của kẻ thù, đồng chí Phan Khắc Trình đã anh dũng hy sinh.
Chúng đã tìm cách thủ tiêu đồng chí dưới hình thức đưa thi thể vào bao tải và thả xuống dòng sông này.
Gương chiến đấu hy sinh của Phan Khắc Trình đã tiếp thêm sức mạnh để các thế hệ cán bộ chiến sĩ công an thủ đô vững bước tiến trên những chặng đường lịch sử vẻ vang.
Lập những chiến công oanh liệt, góp phần đấu tranh bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Đồng chí Phan Khắc Trình được tặng bằng khen Tổ quốc ghi công và ngày 14 tháng 9 năm
Thủ tướng Chính phủ có nghị định truy tặng liệt sĩ Phan Khắc Trình huân chương kháng chiến hạng 3.
Ngày 20 tháng 7 năm 1956, Công an thành phố Hà Nội tổ chức trọng thể lễ tuyên dương công trạng.
Với đồng chí Phan Khắc Trình.
Ngày 3 tháng 8 năm 1995, đồng chí Phan Khắc Trình được truy tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.